Theo báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư thì ước tính trong 9 tháng năm 2020, các khu công nghiệp, khu kinh tế trên cả nước thu hút được khoảng 517 dự án đầu tư nước ngoài với số vốn đăng ký mới và tăng thêm đạt khoảng 8,5 tỷ đô la Mỹ.
Lũy kế nâng tổng số dự án đầu tư nước ngoài đến cuối tháng 9 năm 2020 lên khoảng 10.009 dự án, với tổng vốn đăng ký đạt khoảng 197,8 tỷ đô la Mỹ, vốn đầu tư thực hiện đạt khoảng 70%.
Đối với các dự án đầu tư trong nước, các khu công nghiệp, khu kinh tế trên cả nước thu hút được khoảng 442 dự án với tổng vốn đăng ký mới và tăng thêm đạt khoảng 91.000 tỷ đồng.
Lũy kế nâng tổng số dự án đầu tư trong nước đến cuối tháng 9 năm 2020 lên 9.806 dự án với tổng vốn đầu tư đạt khoảng 2,34 triệu tỷ đồng, vốn đầu tư thực hiện đạt khoảng 46%.
Tính đến hết tháng 9 năm 2020, trên phạm vi cả nước có 366 khu công nghiệp được thành lập, bao gồm cả các khu công nghiệp nằm trong các khu kinh tế ven biển.
Khu kinh tế cửa khẩu với tổng diện tích đất tự nhiên gần 113 ha, diện tích đất công nghiệp có thể cho thuê đạt khoảng 73,5 nghìn ha.